Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh phía Bắc được dự báo sẽ tăng cường từ đêm nay.
Chủ yếu sẽ gây giảm nhiệt chứ không làm mưa tăng.
Nên trạng thái ít mưa và rét sẽ được duy trì tại các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Với mức nhiệt giao động từ 11 đến 21 độ, trời rét, vùng núi có nơi xảy ra rét đậm, rét hại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, trời rét.
Với mức nhiệt giảm nhẹ xuống ở ngưỡng 11 hai mươi một độ, có nơi rét đậm rét hại.
Nền nhiệt về đêm và sáng sẽ giảm sâu nên quý vị cần trang bị áo quần đủ ấm.
Để bảo vệ sức khỏe trong tiết trời mùa đông như vậy.
Khu vực Trung Bộ, cường độ mưa tiếp tục giảm bớt, nếu có cũng chỉ có mưa không quá lớn.
Chủ yếu từ 5 đến 15 mm một ngày.
Tuy mưa giảm nhưng do chịu tác động của rìa phía nam khối khí lạnh liên tục.
Được bổ sung cường độ dồn xuống, nên nhiệt độ tại Trung Bộ không gia tăng quá nhiều.
Dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, giao động từ 15 đến 24 độ.
Phía Bắc trời rét, phía Nam trời lạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa cũng giảm nhanh.
Chủ yếu xảy ra rải rác ở phía bắc khu vực.
Tuy mưa giảm nhưng nền nhiệt tại đây cũng chưa tăng.
Giao động ở trong ngưỡng 21 ba mươi một độ, phía Bắc trời xe lạnh.
Vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới chủ yếu ít mưa.
Có chăng là những cơn mưa rào nhẹ và rông tập trung vào chiều tối và tối.
Về ban ngày trời nắng, tuy nhiên cường độ nắng khá dễ chịu và có phần gián đoạn.
Tại Tây Nguyên, với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Chủ yếu ở trong ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
Khu vực Nam Bộ là nơi có nhiệt độ 3 ngày cao nhất trên cả nước trong thời đoạn 3 ngày tới.
Với mức nhiệt ngày đêm là 21 ba mươi ba độ.
Còn về thời tiết tại đây cũng chỉ có mưa rào nhẹ lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động của người dân nơi đây.